Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã thống nhất chấp thuận chủ trương đầu tư 4 dự án đô thị sinh thái ở Tây Bắc Đà Nẵng.
Với tổng vốn đầu tư gần 4.000 tỷ đồng, đồng thời giao Ủy ban Nhân dân thành phố thực hiện.
Dự án bao gồm khu biệt thự sinh thái Hồ Trước Đông, xã Hòa Nhơn, khu biệt thự sinh thái phía Tây đường tránh Nam Hải Vân.
Khu đô thị sinh thái phía Bắc đường Hoàng Văn Thái, khu biệt thự sinh thái phía Đông đường Tránh Nam Hải Vân.
Thành phố Đà Nẵng cho biết gần 4.000 tỷ đồng trên chưa bao gồm tiền sử dụng đất.
Các dự án sẽ được đấu thầu để chọn nhà thầu xây dựng khu đô thị sinh thái.
Theo điều chỉnh quy hoạch chung thành phố Đà Nẵng đến năm 2030, tầm nhìn hai nghìn.
Thành phố đang đề xuất mở rộng phía tây huyện Hòa Vang, hình thành các đô thị giãn dân, dự kiến có đường sắt Bắc Nam, cao tốc.
Đây là cụm đô thị sinh thái lớn nhất hiện nay được đầu tư tại thành phố Đà Nẵng.